Vậy đến thời điểm này thì lực lượng chức năng đã tìm thêm được người nào trong số 5 người đang bị mất tích, bị rơi xuống biển chưa ạ? Theo thông tin chúng tôi ghi nhận được từ Cảnh sát giao thông đường thủy Công an tỉnh Quảng Nam thì hiện tại thì có hơn 10 cano và tàu thuyền đang tham gia tìm kiếm. Ngoài khơi đang có sóng to cùng gió lớn mà trời thì đang tối, cho nên là cái công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đang gặp rất nhiều khó khăn. Hiện tại thì vẫn chưa tìm thêm được người nào trong số 5 người vẫn còn mất tích ạ. Vâng, xin được cảm ơn những thông tin mới nhất mà phóng viên Ngọc Lũy vừa cung cấp và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Sơn La phối hợp cùng với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường Sơn La đã phát hiện một lô thuốc đặc trị COVID-19 không rõ nguồn gốc đang được bán rộng rãi ra thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên hành đã phát hiện chủ quầy thuốc Thùy Linh.
Có địa chỉ tại tiểu khu 5, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi kinh doanh thuốc đặc trị covid mười chín không rõ nguồn gốc.
Hộp thuốc nhãn hiệu Areprivin và Abidol xuất xứ nước ngoài.
Đang được bán công khai với giá 470.000 đồng một hộp.
Chủ nhà thuốc không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Của số thuốc nêu trên. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và thu giữ số hàng hóa nêu trên.
Để xác minh làm rõ, đồng thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhu cầu sử dụng test xét nghiệm.
Máy SPO2 tăng cao dẫn đến việc khan hiếm nguồn cung và có hiện tượng là đầu cơ găm hàng.
Bộ Y tế yêu cầu đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, để sẵn sàng và đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh, chuẩn bị kế hoạch và phương án.
Đảm bảo nguồn cung trên nguyên tắc đảm bảo chất lượng sản phẩm, đồng thời chủ động tìm kiếm.
Nguồn nguyên liệu để phục vụ sản xuất, nguồn hàng nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt đối với bộ xét nghiệm SARS-CoV-2, máy đo nồng độ bão hòa oxy trong máu SPO2.
Đảm bảo giá bán phù hợp với các chi phí đầu vào, không bán qua nhiều cấp trung gian, tăng giá bất hợp lý.
Để đảm bảo bình ổn giá bán trên thị trường.
Yêu cầu các nhà phân phối, bán lẻ thực hiện niêm yết giá, không gom hàng và tăng giá.
Không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá khi nhu cầu trong nước đang tăng cao, gây khan hiếm thị trường.
Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị nâng cao trách nhiệm doanh nghiệp đối với cộng đồng, đạo đức kinh doanh.
Không được nâng giá trục lợi trong các hoạt động cung ứng phòng chống dịch.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ trước dịch Covid-19, một số địa phương đã cho học sinh tiểu học chuyển sang học trực tuyến.
Tại Quảng Bình, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới quyết định đối với bậc tiểu học, trung học cơ sở.
Nhà trường tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp trực tiếp.
Trong đó các lớp có học sinh F và lớp 3, 4, 7, 8 học trực tuyến.
Học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp, bố trí học 2 k nhằm giảm tối thiểu số lượng tham gia học trong một buổi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình cũng ra văn bản về việc tiếp tục tạm dừng đến trường đối với học sinh tiểu học do tình hình dịch COVID-19.
Trường phân công giáo viên thường xuyên liên hệ, phối hợp với gia đình trong việc.
Bắt tình hình sức khỏe, tư vấn chăm sóc học sinh.
Tại Lâm Đồng, học sinh từ lớp 6 trở xuống ở 15 trong số 16 phường xã thuộc thành phố Đà Lạt.
Bắt đầu học trực tuyến từ ngày 23 tháng 2.
Trẻ mầm non tạm dừng đến trường do dịch COVID-19.
Học sinh tiểu học và lớp 6 ở Hà Nam tạm dừng việc học trực tiếp.
Chuyển sang học trực tuyến trong thời gian 2 tuần để xem xét tình hình diễn biến dịch bệnh.
Ngoài ra, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lào Cai, Tuyên Quang, Hưng Yên, Đắk Nông, Vĩnh Phúc.
Phú Thọ, Quảng Ninh, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk đã tạm dừng việc học trực tiếp.
Nên gần một tuần nay các tỉnh miền Bắc thời tiết có mưa trên diện rộng.
Trời tiếp tục rét và vùng núi có nơi rét đậm, rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến dao động trong khoảng từ 2 cho.

Đã xảy ra băng giá và sương muối, điều này đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho cây trồng và vật nuôi.
Chính vì vậy, bên cạnh nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an cơ sở còn chủ động tích cực giúp đỡ người dân.
Chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân, vật nuôi, cây trồng.
Để ứng phó với rét đậm rét hại.
Ghi nhận tại xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mưa, rét, nhiệt độ ngoài trời xuống thấp.
Thậm chí có nơi hiện tượng băng giá, sương muối đã xảy ra.
Tình trạng thời tiết này đã kéo dài 4 năm ngày nay tại hầu hết các tỉnh phía Bắc.
Theo hướng dẫn của lực lượng công an xã.
Gia đình ông Lường Văn É ở bản Lốm Púa, xã Phủng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã lên núi lùa gia súc về nhốt trong chuồng trại để tránh rét.
Và tăng cường các biện pháp giữ ấm, bổ sung dinh dưỡng từ các thực phẩm đã dự trữ trước đó.
Giúp cho vật nuôi tăng cường sức đề kháng. Vừa qua thì được công an và chức năng thì.
Bà con nhân dân thì trong mùa rét đậm rét hại thì thông báo cho bà con trong bản bao kín chuồng trại, chuẩn bị thức ăn cho đàn gia súc, gia cầm. Trước đây thì không có.
Thuận Châu là một huyện vùng cao của tỉnh Sơn La.
Do đó thời tiết ở địa bàn các xã luôn rất khắc nghiệt.
Trên địa bàn toàn xã có tổng số 6.269 con gia súc.
Trên 39.000 con da cầm và hơn 2.000 hectare cây hoa màu.
Chính vì vậy, ngay từ đầu mùa rét, bên cạnh nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an xã Phổng Lái còn chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều biện pháp để chủ động đối phó với rét đậm rét hại.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân, hạn chế dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kín.
Tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc gây thiệt hại về người.
Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi vệ sinh củng cố chuồng trại.
Che chắn giữ ấm, chủ động dự trữ thức ăn, đảm bảo phòng chống đói rét.
Triển khai phương án di chuyển gia súc chăn thả tự do.
Về chuồng nuôi nhốt trong tình huống cần thiết để đảm bảo an toàn.
Hướng dẫn về công tác phòng chống dịch bệnh cho gia súc, gia cầm, thủy sản.
Trong thời gian rét đậm rét hại vừa rồi.
Bên cạnh việc thực hiện công tác chuyên môn của lực lượng công an là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an xã đã tích cực chủ động phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể của xã.
Đến thành lập các tổ, đến tuyên truyền tại từng bản và đến từng hộ dân.
Về thực hiện các biện pháp chống rét cho gia súc gia cầm.
Từ đó thì đảm bảo cho cái việc mà gia súc gia cầm của các hộ dân.
Luôn được có đầy đủ thức ăn.
Và đảm bảo điều kiện sống tốt nhất trong thời gian rét đậm rét hại.
Đến thời điểm hiện tại thì trên địa bàn xã Phổng Lái.
Chưa có cái trường hợp gia súc gia cầm nào chết do rét đậm rét hại.
Trong đợt rét đậm rét hại thì cũng.
Các lực lượng công an cũng bám sát cơ sở.
Đi thực tế với dân, tuyên truyền vận động nhân dân.
Và thậm chí các anh cũng phải hướng dẫn nhân dân đến nơi đến chốn.
Và bắt tay và giúp nhân dân.
Theo dự báo, khu vực miền Bắc sẽ còn chịu tác động của không khí lạnh trong tháng 3.
Và có thể gây ra các đợt rét.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Việc chủ động tích cực phòng chống rét cho người dân, cây trồng, vật nuôi của huyện Thuận Châu nói chung.
Và lực lượng công an xã Phổng Lái nói riêng.
Là biện pháp thiết thực, hiệu quả, hạn chế những thiệt hại do rét đậm rét hại gây ra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý trong phần tin tức vừa rồi.
Và ngay sau đây chương trình sẽ được tiếp tục với nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Cầu Muốn tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện ngăn chặn các vụ vận chuyển thuốc lá lậu qua biên giới.
Tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn phối hợp với đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp tổ chức tuần tra mật phục.
Tại khu vực ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
thì phát hiện hai đối tượng chạy hai xe gắn máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng tuần tra, các đối tượng định bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Bước đầu các đối tượng khai tên Lê Trung Liệt, sinh năm 1993.
Võ Văn Tèo sinh năm 1988.
Cùng trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Tang vật thu giữ gồm 2.000 gói thuốc lá ngoại, hai xe gắn máy.
Hiện đơn vị đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Còn công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Sinh năm 1998, ngụ khóm 5, thị trấn Cầu Quan, huyện Tiểu Cần.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, người dân báo tin tại ấp OS xã Phú Cần.
Có một nam thanh niên nghi vấn tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an huyện Tiểu Cần và công an xã Phú Cần.
Tổ chức kiểm tra thì phát hiện Tài đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra.
Nhìn thấy lực lượng công an, Tài lập tức ném bỏ một gói ni lông.
Bên trong có một đoạn ống nhựa chứa tinh thể rắn nghi là ma túy.
Nhưng cơ quan công an đã phát hiện, tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận đoạn ống nhựa nêu trên là ma túy đá.
Mua ở thành phố Hồ Chí Minh với mục đích sử dụng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tiểu Cần tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Còn tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Lực lượng công an cũng vừa triệt phá tụ điểm mua bán cần sa.
Bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Thị Thanh Thúy, sinh năm 1962.
Và Lâm Thị Như Quỳnh sinh năm 2006 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình và tin báo của người dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Vĩnh Thạnh.
Phối hợp với công an xã Thạnh Tiến tổ chức triệt phá điểm mua bán cần sa.
Tại nhà ở của Nguyễn Thị Thanh Thúy.
Ở ấp Phụng Phụng, xã Thạnh Tiến, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Cùng lúc, lực lượng công an đã bắt quả tang Lâm Thị Như Quỳnh.
Đang có hành vi phân nhỏ cần sa để bán cho người nghiện.
Qua kiểm tra, công an huyện đã thu giữ 63 gói cần sa được gói trong giấy tập.
5 triệu đồng tiền mặt, ba điện thoại di động và tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu làm việc, các đối tượng thừa nhận.
Đã thực hiện hành vi mua bán cần sa trong khoảng 3 tháng nay.
Cần sa được chia thành từng gói nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện ma túy ở địa phương.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lâm Văn Sang.
Sinh năm 1999, ngụ khóm 5 phường 2 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân.
Lâm Văn Sang điều khiển xe máy trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Tìm những người có đeo túi sách để cướp giật.
Khoảng 12 giờ ngày 8 tháng 2, khi đang chạy xe đi tìm con mồi.
Sang phát hiện phía trước có một người thanh niên.
Chở một người phụ nữ ngồi sau có đeo một túi sách.
Nên chạy lên áp sát, nhanh chóng giật túi xách rồi tăng ga bỏ chạy.
Ngoài vụ cướp giật này, Lâm Văn Sang còn khai nhận thực hiện một vụ cướp giật khác.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu với thủ đoạn tương tự.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong ngày 26 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Xuất phát từ tình hình giao thông phức tạp.
Nhất là các xe gắn máy cụ nát cơi nới tự chế gây ra tai nạn.
Cảnh sát giao thông đã và đang đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các loại phương tiện này.
Mục tiêu năm nay kéo giảm 5 mười tai nạn giao thông so với năm 2021.
Trong đó, công tác xử lý xe thô sơ tự chế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của cảnh sát giao thông thành phố.
Từ cao điểm cuối năm 2021 đến đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Cảnh sát giao thông thành phố đã tăng cường tuần tra kiểm soát xe thô sơ, xe mô tô, xe cơ giới ba bánh.
Và xe chở hàng bốn bánh có gắn động cơ.
Qua đó phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm như.
Chở hàng quá tải đối với xe thí điểm, quá khổ quy định, không có gương chiếu hậu.
Điều khiển xe không có giấy phép lái xe, đăng ký xe, xe không có bộ phận giảm thanh, giảm khói, không kèn đèn thắng.
Vi phạm các quy định về gắn biển số, lắp thêm đèn giá đỡ.
Cụ thể, từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến nay.
Lực lượng chức năng đã xử phạt 44 trường hợp điều khiển xe không kiểm định an toàn kỹ thuật.
hai nghìn ba trăm tám mươi sáu trường hợp
Trường hợp điều khiển xe không có gương chiếu hậu.
Trường hợp điều khiển xe không có thắng, đèn, còi.
Các loại tội phạm và tệ nạn xã hội ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị trấn áp mạnh mẽ.
Sau 2 tháng lực lượng công an tại đây triển khai nhiều biện pháp tấn công.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tính riêng trong 2 tháng đầu năm nay.
Trên địa bàn huyện Xuân Lộc xảy ra 7 vụ phạm pháp hình sự.
Công an đã bắt 18 đối tượng liên quan đến các tội phạm như.
Cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, trộm cắp tài sản.
Về tệ nạn xã hội phát hiện 6 vụ đánh bạc.
Hiện đã tiến hành khởi tố 5 vụ, 24 bị can, số còn lại đang xử lý.
Công an xã Xuân Thọ đã phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Để coi như là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thứ hai nữa là tăng cường công tác là nắm địa bàn, nắm cơ sở.
Thứ ba nữa là tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Giờ để nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện còn quyết liệt đấu tranh với tội phạm về ma túy.
Qua đó đã phát hiện 17 vụ, 82 đối tượng có hành vi tàn trữ, mua bán, tổ chức sử dụng.
và sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện 12 vụ, 16 đối tượng vi phạm pháp luật về kinh tế.
Ba vụ vi phạm về môi trường, bắt vận động 5 đối tượng truy nã.
Lực lượng tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiểm soát trên các tuyến đường.
lập biên bản hai trăm linh vụ
233 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 314 trường hợp.
Nộp kho bạc nhà nước trên 705 triệu đồng.
Tổ chức kiểm tra 105 cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Qua kiểm tra phát hiện 48 cơ sở vi phạm.
Kiểm tra phòng cháy chữa cháy đối với 37 cơ sở.
Lập biên bản 37 biên bản kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Một lớp tuyên truyền với 40 người tham gia.
Hướng dẫn cơ sở tự thực tập 4 phương án.
Tiếp tục tham mưu cho huyện ủy, ủy ban huyện.
Chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền và ban ngành đoàn thể.
Từ huyện đến xã thị trấn thường xuyên làm tốt công tác tuyên truyền.
Và vận động trong nhân dân tham gia cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để giữ vững sự bình yên tại cơ sở.
Phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới.
Công an huyện Xuân Lộc tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đồng bộ triển khai các biện pháp nghiệp.

Tập trung lực lượng đánh mạnh vào các băng ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy.
Quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chuyển sang một vấn đề khác.
Bộ Y tế cho biết sẽ có văn bản về việc cấp thuốc Monopiravir theo toa.
Hay cho người dân tiếp cận rộng rãi.
Trong bối cảnh nhiều F0 khó mua thuốc trong những ngày qua.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm đã gửi công văn đến Bộ Y tế.
Đề nghị hướng dẫn về việc kê đơn thuốc.
Monopiravir điều trị covid mười chín.
Loại bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Lãnh đạo doanh nghiệp cũng gửi công văn đến Bộ Y tế.
Đề nghị xem xét chấp thuận các điều kiện bán thuốc như trên.
Cũng như có những hướng dẫn cụ thể.
Đến nay hệ thống ghi nhận rất nhiều người đến hỏi mua thuốc.
Nhưng chưa đủ điều kiện.
Trước thực tế đó, Bộ Y tế đã xem xét.
Sẽ ra công văn để gỡ khó cho những người cần mua thuốc Monopiravir.
Giúp người dân tiếp cận rộng rãi.
Trong bối cảnh nhiều f khó mua thuốc những ngày qua.
Như vậy sắp tới, người dân có thể tiếp cận.
Với thuốc kháng virus dễ dàng.
Trong bối cảnh F tăng cao.
Nhiều người không kết nối được với cơ sở y tế.
Do số điện thoại đường dây nóng.
Luôn ở tình trạng quá tải.
Trong hôm nay 26 tháng 2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn công tác liên ngành gồm Cục Quản lý Thị trường.
Phòng Cảnh sát Kinh tế và Sở Công Thương thành phố.
Đã triển khai tổng kiểm tra các đại lý.
Cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các sai phạm nếu có.
Đoàn kiểm tra chia thành ba tổ công tác.
Kiểm tra hơn 10 cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Trên địa bàn quận 8, quận Bình Tân, Tân Phú.
Các huyện Củ Chi, Hóc Môn.
Qua kiểm tra bước đầu ghi nhận.
Các cửa hàng chấp hành nghiêm túc.
Các điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Chỉ một vài cửa hàng xăng chưa nhập về kịp.
Nên tạm ngưng vài giờ và tiếp tục hoạt động bình thường.
Khi có xăng.
Đáng chú ý, các cửa hàng đã triển khai.
nghiêm ít số điện thoại đường dây nóng hai mươi tám ba nghìn chín trăm ba mươi hai một nghìn mười bốn
Của Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Để người dân phản ánh các hành vi vi phạm.
Liên quan đến kinh doanh xăng dầu.
Lúc mà mình hết xăng có khi thì mình thấy rằng.
Có một số cây xăng thì chỉ có 95 thôi.
Mình hay đổ xăng 92.
Nhưng mà tại vì lúc đó là mình cần xăng.
Để mình đi công việc của mình.
Trên cũng phải đổ.
Xăng lên giá giờ là lấy xăng rất là khó khăn.
Nhất là ở đây là đại lý Tây Nam.
Mà từ.
Là nửa tháng nay là.
Coi như là đứt đoạn luôn.
Là không còn để xăng để bán.
Chỉ còn dầu thôi.
Cây xăng là.
Hợp tác xã có cây xăng.
Cây xăng K22 và cây xăng K26.
Cây xăng 26 ký với Comeco.
Thì 2 ngày.
Mới cấp được cho 8.000 lít dầu, 8.000 lít.
8.000 dầu.
Thì vấn đề là xăng là rất là khó khăn.
Theo Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Các tổ công tác sẽ tiến hành giám sát.
Làm việc với cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Xác định hợp đồng mua bán xăng.
Hợp đồng đại lý, hợp đồng nhượng quyền bán lẻ.
Tiến độ và kết quả thực hiện hợp đồng để kinh doanh.
Những khó khăn vướng mắt.
Khi thực hiện hợp đồng mua bán xăng.
Sau đó sẽ tổng hợp báo cáo cụ thể.
Khi phát hiện vi phạm thuộc chức năng nhiệm vụ.
Quyền hạn của các sở ngành, đơn vị khác.
Tổ công tác sẽ liên hệ.
Và phối hợp tiến hành xác minh xử lý vi phạm.
Và hiện nay quản lý thị trường.
Cũng đang lập biên bản.
Để xử lý, làm rõ.
Lỗi của cây xăng hay là lỗi của thương nhân.
Hoặc là lỗi của doanh nghiệp đầu mối.
Nếu như lỗi của cây xăng.
Thì chúng tôi sẽ đề xuất Sở Công Thương.
Rút giấy phép đối với cây xăng này.
Cũng như những cây xăng mà đang hết dầu.
Nếu như lỗi của thương nhân thì.
Và doanh nghiệp đầu mối.
Thì chúng tôi cũng sẽ lập biên bản.
Thứ nhất là xử lý phạt rất là nghiêm.
Thứ hai nữa là đề xuất cấp trên.
Để rút giấy phép.
Theo thống kê, trên địa bàn tp hcm.
Có 548 cửa hàng xăng dầu.
Công tác kiểm tra liên ngành.
Sẽ được tiếp tục thực hiện liên tục.
Trong nhiều ngày tới.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Giao tranh giữa các binh sĩ của Nga và Ukraine.
Đã bước sang ngày thứ ba.
Kể từ khi Tổng thống Putin công bố.
Chiến dịch quân sự đặc biệt vào ngày 24 tháng 2.
Nhiều tiếng nổ và tiếng súng.
Vẫn tiếp tục vang lên tại thủ đô Kiev.
Thành phố có 3 triệu dân của Ukraine. Hãng thông tấn Interfax của Nga dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga ngày hôm nay cho biết, quân đội Nga đã chiếm được thành phố Melitopol ở khu vực Zaporizhia, đông nam Ukraine. Bộ này cũng cho hay tổng cộng 211 cơ sở hạ tầng quân sự ở Ukraine đã bị phá hủy, đồng thời thu giữ nhiều vũ khí phương Tây cung cấp cho Ukraine. Hai thành phố là Konotop và Sumy ở đông bắc Ukraine đã bị lực lượng Nga phong tỏa. Các
Thành phố khác gần biên giới, trong đó có cả Chernigov, cũng bị lực lượng Nga bao vây. Trong khi đó, thì cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine cho hay tình hình ở ngoại ô và khu vực xung quanh thành phố Kiev đã được kiểm soát.
Cũng cảnh báo người dân Kiev rằng giao tranh đang diễn ra trên đường phố và hối.